Nằm trong các hoạt động nhân kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ tại Nhà hát lớn Hà Nội. Đến dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Với chủ đề Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ, chương trình được chia thành 3 chương.
Đất nước, Khát vọng hòa bình và Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ.
Phần mở đầu là hòa tấu tác phẩm 19 tháng 8 của nhạc sĩ Xuân Oanh.
Tuyên ngôn độc lập Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc ngày 2 tháng 9 năm 1945 và hợp xướng Đất nước trọn niềm vui.
Chương 1 sẽ làm nổi bật chủ đề đất nước với các ca khúc Đất nước lời ru, Làng tôi, Biển hát chiều nay.
Đêm thành phố đầy sao, Hà Nội, Huế, Sài Gòn.
Các tác phẩm Đường chúng ta đi, Liên khúc Lô Giang, Trường ca sông Lô, Hò kéo pháo.
Giải phóng Điện Biên, Bài ca hy vọng, Dáng đứng Việt Nam, Anh vẫn hành quân.
Đã được các nghệ sĩ biểu diễn trong chương 2 Khát vọng hòa bình.
Và chương 3 cũng là chủ đề của chương trình, là các tác phẩm như Đất nước tình yêu, Hà Nội niềm tin và hy vọng.
Trên công trường rộn tiếng ca "Tổ quốc tôi chưa đẹp thế bao giờ", liên khúc hát múa "Tình em biển ca", "Việt Nam quê hương tôi".
Với nhiều ca sĩ, nghệ sĩ tên tuổi tham gia, chương trình đã tạo dựng và khắc họa sâu sắc bằng âm nhạc và nghệ thuật.
Hình tượng Tổ quốc Việt Nam qua hàng nghìn năm lịch sử.
Giàu bản sắc văn hóa và truyền thống yêu nước, anh hùng cách mạng, đã chiến thắng nhiều thế lực xâm lăng và ngày nay đang vươn lên mạnh mẽ trong công cuộc xây dựng hòa bình.